thì chắc chắn bộ máy của chúng ta sẽ là cái bộ máy có hiệu quả nhất hiệu lực nhất và cái bộ máy đó thực sự là một máy của dân do dân và vì dân
Cùng với thực tế nhiệm vụ của Đảng trong giai đoạn đổi mới, đồng chí Lê Khả Phiêu đã thúc đẩy tự phê bình và phê bình trong chủ trương đổi mới sinh hoạt Đảng.
Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu khi đó đã yêu cầu phải chấn chỉnh sinh hoạt đảng, cho ra sinh hoạt đảng chứ không phải sinh hoạt câu lạc bộ.
Từ đây, những cuộc kiểm điểm phê bình và tự phê bình trong Đảng được tiến hành một cách nghiêm túc, thẳng thắn và quyết liệt.
Từ Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương lan tỏa tới các đảng bộ, chi bộ cơ sở.
Những tồn tại khuyết điểm của từng cá nhân và từng tập thể cũng được làm sáng tỏ. Nhiều vụ án lớn cũng được đưa ra xét xử.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Kiên định mục tiêu lý tưởng của Đảng, gương mẫu giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên cộng sản.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bản tin 113 online tiếp tục với những thông tin về tình hình dịch bệnh.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể là ca bệnh 930 là nữ 41 tuổi có địa chỉ tại xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Bệnh nhân có tiền sử mắc COVID-19 và điều trị khỏi tại Nga vào ngày 24 tháng 6.
Vào ngày mười tháng 8, bệnh nhân từ Liên bang Nga về sân bay Vân Đồn.
Trên chuyến bay VN 5062 và được cách ly ngay.
Như vậy là đến thời điểm này, nước ta đã ghi nhận tổng cộng 930 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 329 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan đến Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 cho đến nay là 461 ca.
Và từ 18 h ngày hôm qua cho đến 6 h sáng ngày hôm nay, nước ta chỉ ghi nhận một ca mắc mới COVID-19.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại.
Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân.
Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 22 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Người tử vong là ca bệnh 702 là nam giới, 63 tuổi, có tiền sử suy thận giai đoạn cuối.
Và đã chạy thận nhiều lần, tăng huyết áp, suy tim.
Nguyên nhân tử vong được chẩn đoán là do sốc nhiễm khuẩn suy đa tạng, viêm phổi do COVID-19.
Trên nền bệnh suy thận mạn giai đoạn cuối.
Ngay sau khi ghi nhận thêm 3 ca mắc covid mười chín.
Vào sáng ngày 14 tháng 8, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Hải Dương.
Đã họp bàn các biện pháp tăng cường phòng chống dịch.
Trong đó sẽ tiến hành xét nghiệm những người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19 trong 2 ngày tới.
Theo báo cáo nhanh của các địa phương, hiện nay Hải Dương có trên 500 ca F1, F2.
Có liên quan đến ổ dịch ở 36 Ngô Quyền.
Huyện Thanh Hà có 15 trường hợp F1 và 15 trường hợp F2.
Huyện Bình Giang có 37 trường hợp F1 và 257 trường hợp F2.
Thành phố Hải Dương có 37 trường hợp F1.
Và 173 trường hợp F2.
Việc lấy mẫu xét nghiệm đã được tích cực triển khai.
Trong đó dốc toàn lực cho công tác truy vết và khẩn trương xét nghiệm sàng lọc.
Chậm nhất là cho đến ngày 16 tháng 8.
Tất cả F1 phải được làm xét nghiệm.
Đồng thời thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Không loại trừ cơ quan, hàng quán, nhà dân nào.
Trong khu vực phong tỏa ở tâm dịch 36 Ngô Quyền, phường Phạm Ngũ Lão.
Khẩu trang và các dụng cụ y tế phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đang là mặt hàng thiết yếu trong mùa dịch hiện nay.
Và lợi dụng tình hình khan hiếm.
Rất nhiều đối tượng đã thu gom các sản phẩm y tế loại sử dụng một lần.
Để tái chế và bán ra thị trường.
Mới đây nhất, hơn 2,1 chiếc găng tay y tế đã qua sử dụng.
Đang chuẩn bị được xuất bản sang nước ngoài.
Vừa bị Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Dương phát hiện.
Kiểm tra hành chính tại công ty trách nhiệm hiếu hạn Aum Laxmi.
Tại phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện trong kho của công ty này.
Có 2,1 triệu chiếc găng tay y tế đã qua sử dụng.
Đã được phân loại đóng gói.
Chủ doanh nghiệp khai nhận vào tháng 8 năm 2020.
Đã mua 5 tấn găng tay qua sử dụng.
Và bị lỗi màu của một công ty tại huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Với giá 1,4 tỷ đồng.
Sau đó phân loại, chọn những chiếc còn mới đẹp.
Không bị rách để đóng gói xuất khẩu sang nước ngoài.
Với thương hiệu là Om Laxmi của doanh nghiệp này.
Được biết là công ty này đã xuất bán được 3,8 tấn găng tay y tế.
Thời điểm kiểm tra, trong kho của công ty này.
Vẫn còn khoảng 2,6 găng tay y tế chưa được phân loại.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời tạm giữ số hàng hóa trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Đang trong thời gian giãn cách xã hội.
Thế nhưng rất nhiều đối tượng vẫn tụ tập để đánh bạc ăn tiền.
Tại Đà Nẵng, 8 đối tượng đang đánh bạc.
Đã bị công an phường Thanh Khê Tây.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng bắt quả tang.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an phường Thanh Khê Tây.
Đã phát hiện tại nhà của bà Phạm Thị Thức, 70 tuổi.
Đang có 8 người cùng nhau tụ tập đánh bạc.
Dưới hình thức là đánh bài và bài tứ sắc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ bài tay.
Bộ bài tứ sắc và nhiều tiền mặt.
Bà Thức thừa nhận đã đứng ra tổ chức.
Và thu tiền sâu của cả hai nhóm.
Công an phường Thanh Khê Tây hiện đã lập biên bản sự việc.
Và hoàn tất hồ sơ để xử lý hành chính các đối tượng theo quy định.
Cũng tụ tập đánh bạc.
Bất chấp việc cách ly xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
mười tám đối tượng đã bị công an thành phố buôn ma thuật
Tỉnh Đắk Lắc khởi tố để điều tra về các tội đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Trước đó vào chiều ngày 5 tháng 8.
Đội cảnh sát điều tra tổng hợp của công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã ấp vào nhà nghỉ Hưng Thịnh.
Tại số 40 đường Lê Thị Riêng, phường Ea Tam.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Do bà Ngô Thị Thu Thủy làm chủ.
Và bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ trên 250 triệu đồng.
Ba xe ô tô, nhiều xe máy cùng các tài liệu tăng vật có liên quan.
Tất cả các con bạc này đều đến từ hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố.
Bị can 18 đối tượng về các tội đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc.
Trong đó chủ nhà nghỉ bị khởi tố về tội gá bạc.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với 13 đối tượng.
Năm đối tượng còn lại cho gia đình bảo lãnh và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hàng loạt các thiết bị ghi âm ghi hình nghe trộm không rõ nguồn gốc xuất xứ và hóa đơn chứng từ.
Vừa được công an quận Ba Đình phối hợp với phòng PA 05 công an thành phố Hà Nội.
Và đội quản lý thị trường số 3 Cục Quản lý Thị trường Hà Nội phát hiện thu giữ.
Tại một kho hàng trên phố Đội Cấn.
Qua công tác trinh sát, đội an ninh công an quận Ba Đình đã phát hiện trên mạng xã hội.
Có trang Facebook camera quay lén siêu nhỏ đang bán các thiết bị ngụy trang ghi âm, ghi hình, nghe trộm.
Kiểm tra đột xuất tại số 11 ngách 7 ngõ 379 Đội Cấn.
Lực lượng chức năng đã phát hiện lượng lớn hàng hóa như thế này.
Chủ hàng là Phạm Xuân Nhâm, sinh năm 1990.
Không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Và khai nhận mua số hàng này trôi nổi trên thị trường để bán kiếm lời.
Thực tế thực trạng của cái mặt hàng kinh doanh này là người ta không có cửa hàng cửa hiệu.
Không bày bán công khai, toàn bộ là trên Zalo, Facebook hoặc là các trang điện tử.
Thì ở đây là cái tính chất ở đây là giấu giếm.
Nên tất cả cái vấn đề kinh doanh này là đều đòi hỏi sự trinh sát của các anh em bên lực lượng công an.
Vấn đề ở đây là các thiết bị này để đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường.
Nhưng nó chưa được công khai vì các mặt hàng này thuộc nhóm hàng kinh doanh có điều kiện.
Khi các doanh nghiệp hoặc các hộ kinh doanh muốn kinh doanh mặt hàng đấy.
Phải có giấy phép.
Của Bộ Quốc phòng hoặc Bộ Công an, đó là theo Nghị định 66 quy định.
Chính vì thế các vụ mà chúng tôi đang làm đây thì đều là trôi nổi.
Hàng hóa không có hóa đơn chứng từ.
Đây là những thiết bị nhỏ gọn, khó có thể phát hiện được.
Gồm nhiều loại thiết bị quay lén như máy quay lén mini.
Bắt được wifi, camera quay đêm, máy quay hình bút bi.
Chìa khóa ô tô.
Bên cạnh đó còn một số thiết bị siêu nhỏ như bộ cúc.
Áo ngụy trang. Chỉ từ 500 đến.
Hơn 1 triệu đồng là đã có thể sở hữu một thiết bị công nghệ hiện đại.
Hiện nay thì trên mạng xã hội có giao bán rất nhiều các thiết bị ghi âm ghi hình.
Và sử dụng vào nhiều mục đích khác nhau.
Vì vậy là người dân khi mà sử dụng các thiết bị này.
Thì cần phải cẩn trọng vì tất cả các thiết bị sản phẩm này.
Thì đều là có nguồn gốc nhập lậu.
không có nguồn cốc nhập lõng
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Và cần phải xác định rõ cái mục đích sử dụng.
Nếu mà sử dụng vào mục đích bảo vệ cái tài sản cá nhân.
Thì pháp luật không cấm.
Nhưng mà tuy nhiên nếu mà sử dụng vào mục đích quay lén.
Hoặc là sử dụng vào các mục đích xâm phạm an ninh quốc gia.
Xâm phạm đến quyền lợi của tổ chức cá nhân.
Thì có thể xem xét xử lý hình sự.
Để kiểm soát việc kinh doanh buôn bán những thiết bị quay lén, nghe lén.
Rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Nhất là hiện nay, tình trạng buôn bán kinh doanh thiết bị này trên mạng nở rộ.
Nhiều đối tượng sử dụng vào mục đích xấu, tiềm ẩn những hệ lụy khôn lường.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Đức.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Bình, xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Lê Quang Trung, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Cao 1m66, da ngăm đen, lông mày rậm và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.